Hiện nay dịch tả lợn châu Phi đang lây lan với tốc độ nhanh chóng ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Mới đây nhất, một ổ dịch vừa được phát hiện tại huyện Ngân Sơn của tỉnh Bắc Kạn.
Như vậy là tính đến thời điểm này, cả nước đã có 14 tỉnh thành xảy ra dịch tả lợn châu Phi.
Thôn Thôm Tà, xã Thuần Mang, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn là ổ dịch xuất hiện đầu tiên trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Ngay khi phát hiện một trong hai con lợn của gia đình bị ốm, có biểu hiện nghi nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
Ông Hoàng Văn Đức đã nhanh chóng báo cho các cơ quan chức năng đến lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả xét nghiệm mẫu bệnh phẩm được chính thức xác định là dương tính với virus dịch tả lợn châu Phi. Từ ngày mùng 9 tôi đi chăn lợn tôi thấy con lợn hai bên tai là đen đen, sau sáng hôm sau là tôi thấy thế tôi gọi thú y xã vào xem, bảo thú y xã bảo cái này chắc là bệnh ấy rồi thì huyện cũng xuống kiểm tra. Trong thời gian ở đây cũng chẳng ai vào mua lợn mua ấy buôn bán gì cả, tôi cũng không đi mua cho khác chỗ khác về.
Ngay sau khi phát hiện có lợn bị bệnh, cơ quan chức năng đã cử cán bộ chuyên môn tiến hành các biện pháp xử lý dập dịch và ngăn ngừa dịch bệnh lây lan ra ngoài.
Trong sáng nay, cơ quan chức năng đã tiến hành tiêu hủy 20 con lợn của các hộ chăn nuôi lợn ở gần điểm xuất hiện lợn nhiễm bệnh.
Huyện Ngân Sơn cũng đã công bố dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn toàn huyện, phát cảnh báo cho các địa phương lân cận có nguy cơ dính dịch. Là một để phòng.

Trước diễn biến của dịch tả lợn châu Phi, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn chỉ đạo cơ quan chuyên môn tập trung hướng dẫn người dân tăng cường theo dõi.
Áp dụng các biện pháp an toàn sinh học trong chăn nuôi, đồng thời tăng cường kiểm soát công tác giết mổ lợn, hoạt động buôn bán, vận chuyển, xử lý nghiêm các vi phạm, tránh dịch bệnh tiếp tục lan rộng.